Mưa vẫn nặng hạt trên địa bàn tỉnh Nghệ An khiến cho giao thông tại thành phố Vinh hỗn loạn, hàng loạt xe bị chết máy do ngập nước.
Nước ngập sâu khiến hàng trăm xe chết máy, người dân cũng bị mắc kẹt cùng với xe trên đường.
Tại nhiều tuyến đường, giao thông bị tê liệt hoàn toàn.
Lượng mưa đo được từ 8 giờ đến 9 giờ sáng nay là 80 mm, đạt kỷ lục trong năm.
Trước tình hình này, Công an tp Vinh, Công an tỉnh Nghệ An, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An.
Đã tổ chức chốt chặn tại các ngã ba, ngã tư, nơi ngập sâu, điều tiết, hướng dẫn giúp đỡ người dân tránh khu vực ngập nước.
Dùng xuồng cứu hộ để di chuyển các xe bị chết máy, mắc kẹt giữa đường.